Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, những ngày đầu của tháng 5 sẽ chứng kiến một đợt tăng giá của nhiều mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Trên thị trường hiện nay có bán nhiều loại thực phẩm, trong đó có những loại thực phẩm giả gây nguy hiểm cho người tiêu dùng.
Nhịp sống kinh tế hôm nay sẽ gửi tới quý vị nhiều thông tin mới có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5. Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, quỹ bình ổn giá xăng dầu tại Petrolimex đang âm 240 tỷ đồng.
Giá xăng dầu trên thị trường Singapore tiếp tục tăng trong những ngày vừa qua.
Dự báo giá xăng dầu trong nước có thể điều chỉnh tăng ngay trong những ngày đầu tháng 5.
Thông tin từ Liên Bộ Công Thương.
Tài chính, giá bán lẻ xăng dầu tiếp tục được điều chỉnh tăng lần thứ ba liên tục từ giữa tháng 3.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 tăng thêm 985 đồng một lít, xăng RON 95 mức tăng 956 đồng.
Các mặt hàng dầu cũng tăng 311 đến 385 đồng một lít, kg tùy loại.
Nhiều công ty kinh doanh ga đã đồng loạt phát đi thông báo điều chỉnh giá bán lẻ ga áp dụng từ ngày 1 tháng 5.
Các công ty cho biết do giá ga trên thế giới tháng 5 công bố là 527,5 đô la Mỹ một tấn, tăng 2,5 đô la Mỹ một tấn so với tháng 4.
Vì vậy, các công ty điều chỉnh tăng giá tương ứng.
Petrolimex Ga Sài Gòn thông báo tăng 2.000 đồng trên bình 12 kg.
Theo đó, giá bán lẻ đến tay người tiêu dùng là 358.500 đồng trên bình 12 kg.
Từ đầu năm đến nay, đây là tháng thứ 5 giá ga liên tục tăng.
Tổng mức tăng 42.000 đồng trên bình 12 kg.
Từ ngày 1 tháng 5, Hà Nội bắt đầu thực hiện việc điều chỉnh giá dịch vụ y tế không thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế. Đối.
Các cơ sở khám chữa bệnh của nhà nước trên địa bàn.
Giá dịch vụ y tế tối đa gồm chi phí trực tiếp và tiền lương.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 5, giá dịch vụ y tế áp dụng đối với trường hợp không thuộc phạm vi thanh toán của bảo hiểm y tế.
Được điều chỉnh tăng mức lương cơ sở vào giá từ 1.150.000 đồng lên 1.390.000 đồng.
Mức giá điều chỉnh các dịch vụ y tế tăng trung bình 3,2%.
Trong đó giá khám bệnh ngày dường tăng bình quân 11%, giá các dịch vụ kỹ thuật y tế tăng 3%.
Thưa quý vị và các bạn.
Biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt theo 6 bậc thang đã áp dụng được khoảng 6 năm nay.
Bậc cao nhất có giá gần gấp đôi bậc thấp nhất.
Việc xem xét lại biểu giá là điều cần thiết để đảm bảo lợi ích của người dân.
Và phù hợp với đề án cải tiến biểu giá điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, biểu giá sinh hoạt có 6 bậc thang đã gây phức tạp.
Trong công việc thanh toán tiền điện với khách hàng.
Do có nhiều nấc thang nên việc ghi chỉ số dễ gây sai sót khi tính toán số lượng tiền điện thanh toán.
tạo dư luận trong xã hội, dễ làm cho khách hàng khó hiểu, khó kiểm tra, theo dõi, dẫn đến khó thông cảm.
Do đó cần thay đổi cách tính, đặc biệt là khi giá điện vừa tăng.
Kéo theo mức chi trả cho mỗi bức điện bậc thang của người dân tăng cao.
Thưa quý vị và các bạn, tưởng như trứng là loại thực phẩm quê rất an toàn.
Nhưng hiện nay, trứng gà Trung Quốc đã tràn vào thị trường Việt Nam.
Đe dọa rất lớn đến sức khỏe người tiêu dùng.
Gà ta sẽ có màu hồng phớt, còn nếu trứng có màu hơi sáng hơn, nhợt nhạt.
Thì đó chính là trứng gà Trung Quốc.
Trứng gà ta có vỏ bóng, dày, nhẵn mịn, nhỏ nhưng nặng tay.
Trứng gà Trung Quốc có vỏ mỏng, to nhưng nhẹ tay.
Đập một quả trứng ra bát, nếu thấy lòng đỏ và lòng trắng tự tan vào nhau.
thì 100% là trứng Trung Quốc, vì lòng đỏ và lòng trắng đều được làm từ hóa chất giống nhau.
Trái cây trước khi xuất khẩu vào những thị trường khó tính như Mỹ, EU.
Bắt buộc phải được xử lý chiếu xạ.
Mức phí thực hiện dịch vụ này của Việt Nam hiện đang cao gấp 4 lần so với Thái Lan.
Làm cho khả năng cạnh tranh của trái cây Việt Nam trên thị trường thế giới giảm sút.
Hiện Việt Nam chỉ có một nhà máy thực hiện dịch vụ chiếu xạ trái cây xuất khẩu duy nhất.
Ở thành phố Hồ Chí Minh được phép hoạt động.
Mức giá chiếu xạ cao khoảng 0,8 đến 1 đô la Mỹ một kg.
Trong khi Thái Lan chỉ khoảng 0,25 đô la trên 1 kg.
Như vậy, nếu so với Thái Lan, mức giá cao nhất để thực hiện dịch vụ chiếu xạ trái cây xuất khẩu.
Của Việt Nam hiện gấp đến 4 lần.
Các doanh nghiệp cho rằng điều này làm tăng chi phí cho doanh nghiệp xuất khẩu trái cây.
Và giảm khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Chương trình phát sóng lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.